Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vẫn đang tiếp tục xác minh, lấy lời khai 17 người tham gia đánh bạc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, vào lúc khoảng 20 giờ tối ngày 20 tháng 12, từ tin báo của người dân, lực lượng công an huyện Châu Thành đã tiến hành kiểm tra tại một căn chòi trên cánh đồng vắng thuộc ấp Vĩnh Hòa 2, xã Vĩnh Hòa Phú, bắt quả tang 17 phụ nữ đang đánh bài với hình thức năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 98 bộ bài tây, 10 xe máy, 12 điện thoại di động và số tiền trên 100 triệu đồng.
Được biết ổ bạc này đã tồn tại gần một năm nay, để che giấu địa điểm hoạt động và tránh sự truy bắt của công an, các con bạc tổ chức ăn thua tại căn chòi hoang trên cánh đồng vắng.
Xung quanh là ao hồ, chủ yếu chơi đánh bài vào đêm tối, có người cảnh giới từ xa, có người lo thức ăn, nước uống và võng để phục vụ cho việc đánh bài và nghỉ ngơi.